Chủ động đấu tranh với các loại tội phạm trong và sau dịch bệnh COVID-19.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa đấu tranh và làm rõ thủ đoạn của nhóm tội phạm.
Chuyên mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng của người khác.
Mở các tài khoản ngân hàng bằng các thông tin giả để hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và bán tài khoản ngân hàng cho các đối tượng phạm tội khác.
Với hoạt động này, các đối tượng đã thu lợi hàng tỷ đồng.
Gây ảnh hưởng đến các hoạt động trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Ngày 8 tháng 9, các trinh sát đội cảnh sát hình sự bắt giữ đối tượng Vũ Đức Anh sinh năm
Trú tại quận Đống Đa, Hà Nội, có hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng của người khác.
Vũ Đức Anh đã sử dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook, Telegram.
Đăng thông tin thu mua tài khoản ngân hàng của học sinh sinh viên với giá 400.000 đồng một tài khoản.
Sau đó tiếp tục giao bán lại với giá 1 triệu đồng một tài khoản để hưởng tranh lệch.
Đến thời điểm bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Đức Anh đã hưởng số tiền lên tới khoảng 1 tỷ đồng từ hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản của người khác.

Tiếp tục mở rộng điều tra, cơ quan công an phát hiện và bắt giữ Đinh Thành Long.
Sinh năm 1999, trú tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy.
Về hành vi tàng trữ trái phép.
Tin tài khoản ngân hàng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Thủ đoạn của Long là cùng đồng bọn thu mua chứng minh thư nhân dân trên mạng và sim điện thoại rác.
Sau đó, Long chỉnh sửa dãy số trên chứng minh thư để làm thủ tục mở tài khoản ngân hàng.
Đồng thời dùng sim điện thoại rác để đăng nhập và sử dụng dịch vụ internet banking.
Mục đích chỉnh sửa số chứng minh thư là để việc mở tài khoản không bị trùng với tài khoản của người thực tế trên ảnh chứng minh thư.
Và sẽ không bị phía ngân hàng phát hiện.
Sau khi mở tài khoản ngân hàng thành công.
Long tiếp tục bán sim điện thoại có chứa thông tin.
Tài khoản ngân hàng để kiếm tiền.
Theo cơ quan công an, người có nhu cầu mua tài khoản ngân hàng của đối tượng Đức Anh và Thành Long.
Đa số đều là các đối tượng chuyên hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng. Em mua chứng minh thư để nhằm mục đích tạo tài khoản ngân hàng. Em thuê một bên sửa số chứng minh thư nhằm mục đích để tạo tài khoản ngân hàng. Em đem bán. Em đi bán với giá bao tiền một tài khoản ngân hàng? Với giá 300.000 ạ. Cơ quan công an đã.